Rõ, hầm Bãi Gió được xây dựng trên tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh từ thời Pháp với tuổi thọ hơn 100 năm. Việc có nguy cơ xảy ra sạt lở hầm đã được nhận định, dự báo, đánh giá từ trước và vào lúc 12 giờ 45 phút ngày 12 tháng 4 năm 2024, trong quá trình thi công hầm Bãi Gió xảy ra hiện tượng sạt lở đất đá trên đỉnh hầm, làm ách tắc vận tải đường sắt.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo Ban Quản lý Dự án 85, chủ đầu tư, các nhà thầu thi công và Tổng công ty Đường sắt Việt Nam phối hợp huy động các nguồn lực thi công xuyên đêm để khắc phục trong thời gian sớm nhất.
Tuy nhiên do hầm bãi gió xuống cấp nghiêm trọng, điều kiện địa chất phức tạp, mặt bằng thi công hạn chế.
Đến nay mới khắc phục được vị trí sạt lở đầu tiên, chưa khắc phục xong vị trí sạt lở thứ hai.

để đảm bảo an toàn thông suốt trong quá trình khai thác đối với vận tải khẩn trương chỉ đạo chính phủ yêu cầu bộ giao thông vận tải

Tung khăn thể hiện niềm vui mùa lúa thắng lợi, xây nhà mới, sinh con thêm cháu, cưới xin.
Điệu ỏm lọm tốt mư, vòng tròn cổ tay thể hiện sự vui mừng gặp gỡ.
Bịn rịn khi chia tay nhau sau mỗi cuộc xòe.
Nằm trong hệ thống múa dân gian Việt Nam, xòe vòng đã đóng góp vai trò quan trọng.
Vào kho tàng múa dân gian cổ truyền.
Nghệ thuật xòe Thái được đưa vào danh mục văn hóa phi vật thể quốc gia.
Theo quyết định 3820 QD BVHTTGL ngày 31 tháng 10 năm 2023.
Của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.